Trong không khí vui tươi của ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, sáng nay, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức xe duyên cho 100 cặp đôi thanh niên công nhân nghèo.
Bằng một hôn lễ tập thể đầm ấm vui tươi và mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Các cặp đôi là các cô dâu chú rể không giấu được sự vui mừng và xúc động khi có một hôn lễ ấm áp với đầy đủ các nghi lễ truyền thống.
Trước khi lễ cưới chính thức diễn ra, 100 cặp uyên ương đã đến dâng hoa dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà thiếu nhi thành phố.
Với mong muốn mang đến niềm hạnh phúc trọn vẹn cho các đôi uyên ương có hoàn cảnh khó khăn.
Ban tổ chức đã hỗ trợ bàn tiệc, nhẫn cưới, trang phục, thẻ ATM cùng với các vật dụng thiết yếu để bắt đầu cuộc sống hôn nhân.
Đồng thời trao tặng căn phòng mơ ước cho các cặp đôi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đến nay, sau hơn 12 năm tổ chức, chương trình lễ cưới tập thể đã đồng hành cùng niềm vui hạnh phúc của 922 cặp đôi.
Cũng từ mô hình này, hiện nay cũng đã được nhân rộng ở nhiều tỉnh thành khác trong cả nước.